Tiếp tục nhận tin vui từ ASEAN 19 đang diễn ra tại Trung Quốc.
Trong chiều nay, ba cô gái Nguyễn Thị Phương, Nguyễn Ngọc Trâm và Lưu Thị Thu Uyên.
Đã giành huy chương vàng nội dung kata diễn quyền đồng đội nữ môn karate.
Mang về huy chương vàng thứ ba cho Việt Nam tại ASEAN 19.
Trong đó vận động viên Nguyễn Ngọc Trâm là vận động viên của đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Đây là kết quả đã được dự đoán từ trước khi môn karate công bố chương trình thi đấu ở ASEAN 19.
Nhật Bản, đất nước khai sinh ra môn karate, bất ngờ bỏ không thi đấu nội dung này.
Thậm chí cũng chỉ có 4 quốc gia tham dự Qatar đồng đội nữ là Việt Nam, Malaysia, Campuchia và Brunei.
Với việc chỉ có 4 quốc gia Đông Nam Á tham dự, đội kata nữ Việt Nam được đánh giá mạnh nhất.
Bởi ở kỳ SEA Games 32 mới diễn ra cách đây 5 tháng, nội dung này đã mang về huy chương vàng cho Việt Nam.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, vận động viên Nguyễn Ngọc Trâm của đội tuyển karate.
Và Nguyễn Thị Ngọc Huyền của đội tuyển cầu mây đều là những vận động viên của đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Đã góp phần cùng đội tuyển giành được hai huy chương vàng trong tổng số 3 huy chương vàng của đoàn thể thao Việt Nam tại ASEAN 19.
Ngày mai, mùng 7 tháng 10, vận động viên Nguyễn Thị Ngọc Huyền của đội tuyển cầu mây.
Sẽ tiếp tục thi đấu trận chung kết nội dung đội tuyển ba người tại ASEAN.